Vừa qua, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 68 về một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Hiện công tác rà soát, lên danh sách, tiến hành chi trả cho các đối tượng trong diện được hỗ trợ của nghị quyết 68 đã và đang được các cấp chính quyền địa phương khẩn trương triển khai.
Đảm bảo công khai, minh bạch và đúng đối tượng thực hiện chính sách hỗ trợ.
Công tác giám sát là một trong những yêu cầu quan trọng được đặt ra với mục tiêu không để tình trạng tiêu cực trong thực hiện chính sách, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Hà Nội.
Gia đình ông Hiệp đã đóng cửa hàng ăn sáng tại chợ đã hơn một tháng. Qua rà soát, ông nằm trong danh sách được nhận tiền hỗ trợ theo nghị quyết 68 của chính phủ. Chúng tôi phải nghỉ chợ cho nên cái nguồn thu để mà đảm bảo trong cuộc sống gia đình là nó cũng có gặp nhiều cái trở ngại khó khăn. Cho nên là bây giờ thấy được cái sự hỗ trợ của cấp trên, quan tâm của Đảng và Nhà nước cho chúng.
Trước đó, danh sách những hộ kinh doanh như ông Hiệp, lao động tự do được hỗ trợ và hộ không trong diện hỗ trợ, qua rà soát được công bố công khai minh bạch tại trụ sở Ủy ban thị trấn và nhà văn hóa khu dân cư tổ dân phố.
Đây là cách để mỗi cán bộ, mỗi người dân tự giám sát việc triển khai thực hiện gói hỗ trợ tại địa phương. Qua kênh mặt trận của các cấp, từ ban công tác mặt.
đây là cách để mỗi cán bộ mỗi người dân tự giám sát việc triển khai thực hiện gói hỗ trợ tại địa phương
Tổng hợp và hiện nay thị trấn đã rà soát theo đợt 1 là được 431 trường hợp đủ điều kiện.
Đối với hộ kinh doanh là được 9 trên 16 hộ kinh doanh đủ điều kiện đã chuyển hồ sơ về huyện.
Trong quá trình thực hiện nghị quyết 68 của Chính phủ, các đồng chí bí thư chi bộ, tổ trưởng dân phố, cảnh sát khu vực và trưởng ban công tác mặt trận là các thành viên tham gia rà soát, thẩm định và duyệt danh sách.
Điều này đảm bảo việc không để xảy ra tình trạng bỏ sót, bỏ lọt trường hợp trong diện đối tượng nhưng không được hỗ trợ, hoặc đối tượng không trong diện chính sách nhưng khai gian dối để được nhận hỗ trợ. Họ công khai tất cả cái danh sách mà những người nào.
hoặc đối tượng không trong diện chính sách nhưng khai gian dối để được nhận hỗ trợ
Tổ chức xét duyệt đúng quy định là đảm bảo việc hỗ trợ của chính phủ đến tận tay người dân.
Tới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết sẽ lập ít nhất 20 đoàn kiểm tra giám sát các địa phương trong thực hiện nghị quyết 68 và quyết định 23, trên cơ sở đó tháo gỡ nhanh những vướng mắc để gói hỗ trợ kịp thời đến được với người dân trong giai đoạn khó khăn của dịch bệnh.